Theo dự báo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bạc Liêu, mùa khô năm 2019.
Toàn tỉnh có khoảng 4.500 hectare lúa đông xuân bị thiếu nước ngọt bắt đầu từ tháng 3 năm 2020.
Trong đó huyện Phước Long sẽ có diện tích chịu ảnh hưởng nhiều nhất với khoảng 2.200 hectare.
Và để chủ động ngay từ khi bắt đầu mùa khô, huyện đã chủ động triển khai các giải pháp ứng phó.
Mùa khô năm nay được dự báo tình trạng hạn hán và nước mặn xâm nhập tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ diễn ra gay gắt hơn trung bình nhiều năm.
Nhiều tỉnh sẽ thiếu nước ngọt phục vụ cho sản xuất và sinh hoạt.
Hiện nay, các địa phương trong vùng đang tăng cường thực hiện các giải pháp ứng phó, bảo đảm an toàn sản xuất cho người dân.
Hợp tác xã với nhà nước đã lo hết cho mình rồi.
Nước đồ đã bơm vô sẵn rồi mình chỉ xạ rồi vét phân rồi tới thu hoạch.
Tới thời điểm này thì kiểm tra lại thì 13 cái cống chính của huyện là không có rò rỉ.
Và cũng đảm bảo trong cái việc sản xuất.
Nhất là cái vùng ngọt ổn định.
Và cái vùng thứ hai nữa là vùng lúa tôm.
Lúa tôm bây giờ cũng là đảm bảo để cho có nước ngọt để trong cái sản xuất của bà con mình không bị thiệt hại.
Thì cũng khoảng nửa tháng nữa thì cái lúa trong cái diện tích tôm lúa thì chúng ta thu hoạch xong.
Thì đến thời điểm này báo với các đồng chí là cái hệ thống ngăn mặn của huyện Phước Long là rất là tốt.
Bên cạnh đó, để bảo vệ sản xuất cho vụ lúa đông xuân năm nay.
Ngoài việc đầu tư gia cố 13 cống lớn ngăn chặn thì huyện cũng chuẩn bị 31 trạm bơm.
Tại các vùng có nguy cơ cao để chủ động bơm nước ngọt dự trữ.
Phục vụ sản xuất của người dân khi nắng hạn kéo dài trong mùa khô năm nay.